Kính chào quý vị và các bạn.
Trong đêm nay, bộ phận không khí lạnh mới sẽ tác động đến nước ta và kết hợp với hội tụ gió gây mưa rông rải rác.
Tuy nhiên, khối không khí lạnh này không mạnh nên sau đó mưa sẽ giảm dần, nền nhiệt tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ sẽ tăng nhẹ.
Giao động trong khoảng từ 15 đến 24 độ, trời chỉ còn rét về đêm và sáng.
Tương tự trong đêm nay tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, mưa rông sẽ tăng lên diện giải rác.
Sau đó từ mai mưa giảm dần giúp nền nhiệt tăng nhẹ, cao nhất ngày đạt ngưỡng 22 25 độ.
Riêng khu Tây Bắc, mức nhiệt có thể cao hơn từ 2 đến 3 độ.
Tại các tỉnh Bắc Trung Bộ, trong đêm nay và ngày mai, cùng chung xu thế mưa với các tỉnh Bắc Bộ.
Mưa sẽ gia tăng trên khu vực, cục bộ có nơi mưa với lượng khá.
Sau đó từ ngày 20 tháng 2, khi đới gió đông bắc dồn sâu xuống phía nam.
Thì mưa sẽ chấm dứt tại các tỉnh Bắc Trung Bộ, cùng với đó sẽ dịch chuyển dần xuống các tỉnh Trung Trung Bộ.
Từ ngày 21 tháng 2, mưa sẽ giảm nhanh trên toàn khu vực.
Tại các tỉnh từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi, từ ngày 20 tháng 2, mưa có xu hướng gia tăng về lượng.
Cần đề phòng khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Sau đó từ ngày 21 thì mưa cũng giảm nhanh.
Trong khi đó tại khu vực Nam Trung Bộ vẫn phổ biến là ít mưa.
Về nhiệt độ, nền nhiệt trên toàn khu vực giao động từ 21 đến 30 độ, có nơi vượt ngưỡng 30 độ.
Vùng cao Tây Nguyên đang bước vào những ngày.
Đầu mùa khô, vì vậy mà trong ngày hôm nay cũng như là thời đoạn 3 ngày tới.
Thời tiết tiếp tục là trạng thái khô ráo và nắng nhiều với mức nhiệt độ ngày đêm giao động từ 17 đến 30 độ.
Đêm và sáng trời rét nhẹ.
Tại khu vực Nam Bộ, thời tiết chủ đạo cũng là ít mưa, ngày nắng nhiều.
Chỉ riêng các tỉnh miền Tây Nam Bộ có thể có mưa rông trái mùa vào lúc chiều tối.
Trong mưa rông cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh.
Mức nhiệt độ cao nhất ngày phổ biến ở mức là 31 ba mươi bốn độ.
Riêng một số nơi thuộc miền Đông Nam Bộ có thể trên.